Dự và phát biểu chỉ đạo tại lễ khai giảng lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức mới, kiến thức nâng cao cho Cục trưởng, Giám đốc và tương đương năm 2024.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các học viên tiếp tục cập nhật kiến thức mới, kiến thức nâng cao mang tầm chiến lược để chủ động tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, cấp ủy, chính quyền địa phương triển khai đồng bộ các chủ trương, biện pháp, giải pháp công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Vận dụng các kiến thức được bồi dưỡng để lãnh đạo chỉ đạo thực hiện có hiệu quả các mặt công tác công an tại đơn vị địa phương, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Chủ trì kỳ họp quý 1 Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu Thường trực Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương hoàn chỉnh báo cáo kết quả công tác kiểm tra giám sát, thi hành kỷ luật Đảng quý 1, nhiệm vụ trọng tâm quý 2 năm 2024 trong Công an Nhân dân theo quy định. Hoàn thiện hồ

chủ trì kỳ họp quý i quy ban kiểm tra đảng đảng viên vi phạm theo thẩm quyền bảo đảm chặt chẽ đúng nguyên tắc quy trình quy định

chủ trì kỳ họp quý i quy ban kiểm tra đảng đảng vi phạm theo thẩm quyền bảo đảm chẽ đúng nguyên tắc quy định